Đây là các bị cáo trong vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai ở xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Trước đó, trong phiên làm việc vào sáng cùng ngày, các bị cáo và luật sư đã đưa ra nhiều điểm, luận điểm bào chữa cho các bị cáo.
Đáp lại ý kiến của các luật sư và bị cáo, đại diện Viện Kiểm sát nêu nhiều dẫn chứng, nhấn mạnh bản luận tội mà kiểm sát viên đưa ra là có căn cứ đúng pháp luật.
Những ý kiến mà luật sư của bị cáo đưa ra hoàn toàn không có căn cứ.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng hành vi của các bị cáo là nghiêm trọng, ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Các bị cáo đã phạm tội có tổ chức nhưng tại phiên tòa không có ý thức khai báo, không có thái độ ăn năn để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Sau thời gian nghị án, xét tính chất của vụ án, hội đồng xét xử xác định hành vi của các bị cáo đủ yếu tố cấu thành tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, có đủ căn cứ để kết luận cáo trạng của Viện Kiểm sát là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Chế tạo, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, đối tượng Bùi Văn Miên, trú tại Vĩnh Đồng, Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hải Dương đưa ra quyết định khởi tố.
Ngày 12 tháng 7 năm 2022, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an thành phố Chí Linh tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, phát hiện Lê Thanh Hồng ở Thanh Hà, tỉnh Hải Dương tàng trữ một khẩu súng tự chế đạn hoa cải.
Qua đấu tranh, Hồng khai vừa mua súng của Bùi Văn Miên với giá 15 triệu đồng.
Khám xét tại nhà Miên, tổ công tác thu giữ 8 khẩu súng tự chế đạn hoa cải.
Trong đó có 4 khẩu cắt ngắn nòng cùng với 25 viên đạn đã thành phẩm, 24 vỏ đạn, một gói thuốc nổ và một số máy móc công cụ sử dụng để chế tạo súng.
Đấu tranh khai thác, Miên khai nhận ngoài việc tự chế tạo súng, đối tượng còn mua các bộ phận súng như là vỏ đạn, nòng súng, củ cò, báng súng của một số đối tượng trú tại Kim Bôi, Hòa Bình về lắp ráp thành súng để bán.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam cho biết đang tạm giữ hình sự.
Đối tượng Nguyễn Thị Hương tại huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 18 tháng 7 năm 2022, Công an Hà Nam nhận được tin báo của một nạn nhân trú ở thị trấn Tân Thành về việc đối tượng bị lừa nhận tiền để chạy án cho người thân rồi chiếm đoạt tài sản.
Sau 24 giờ xác minh, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ và bắt được đối tượng Nguyễn Thị Hương là thủ phạm gây ra vụ lừa đảo trên.
Tại cơ quan công an, Hương khai nhận do cần tiền nên đã mạo nhận.
Có mối quan hệ với một số người có thẩm quyền để tạo niềm tin, đưa tiền chiếm đoạt của nạn nhân số tiền 725 triệu đồng.
Đáng chú ý, ngày 8 tháng 7 năm 2022, Hương bị Tòa án Nhân dân huyện Thanh Liêm tuyên phạt 4 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đang trong thời gian chờ thi hành án, Hương tiếp tục phạm tội.
Liên quan đến vụ tai nạn lao động khiến cho 4 người tử vong tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Sang Việt Nam.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề nghị các cơ quan có liên quan nhanh chóng điều tra, làm rõ nguyên nhân, khẩn trương khắc phục hậu quả, nhanh chóng hoàn thiện hồ sơ giải quyết chính sách cho người bị nạn.
Vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 17 h 30 đến 18 h ngày 18 tháng 7 tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Sang Việt Nam.
Hậu quả làm cho bốn người chết, một người bị thương.
Cụ thể, công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Sang Việt Nam hợp đồng với công ty cổ phần vệ sinh môi trường đô thị Hà Nội nạo.
Thu gom bùn thải tại bể chứa phân lỏng 274 của công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Sang Việt Nam.
Trong quá trình hai công nhân của công ty cổ phần vệ sinh môi trường đô thị Hà Nội lắp máy bơm để hút bùn thì bị ngạt khí độc.
Ngay sau đó, ba công nhân vận hành lò hơi của công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Sang Việt Nam làm việc gần đó chạy vào cứu.
Hậu quả cũng bị ngạt khí độc.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chia sẻ trước những khó khăn của địa phương.
Đồng thời, yêu cầu Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Phú Thọ thực hiện ngay các hoạt động hỗ trợ, giúp đỡ các gia đình nạn nhân.
Phối hợp với các cơ quan có liên quan nhanh chóng điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn lao động trên.
Thưa quý vị, từ đầu năm đến nay, thời tiết trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn diễn biến phức tạp.
Nắng nóng gai gắt kéo dài khiến cho nguy cơ cháy rừng cao.
Tuy nhiên, do triển khai đồng bộ, có trọng tâm trọng điểm và nguy cơ cháy rừng được kiểm soát chặt chẽ.
Đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn tỉnh không xảy ra cháy rừng, an ninh rừng được giữ vững ổn định.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Gia đình anh Lục Văn Nam sống chỉ cách bìa rừng chưa đầy 50 mét.
Không chỉ gia đình anh mà trên địa bàn xã có hơn 450 nhân khẩu sống xen kẽ với rừng.
Vì vậy, thời điểm này, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cán bộ kiểm lâm thường xuyên tới tận nơi để tuyên truyền.
Phổ biến để anh và người dân trong xã nâng cao cảnh giác.
Chủ động phòng cháy chữa cháy rừng.

phổ biến để anh và người dân trong xã nâng cao cảnh giác chủ động phòng cháy chữa cháy rừng
Với nhiều chủ rừng, lực lượng chức năng đặc biệt chú trọng hướng dẫn về kỹ thuật tu sửa hệ thống đường ranh cản lửa.
Tại các khu vực trọng điểm cháy rừng, ngăn cháy lan, thực hiện nghiêm các quy định về bảo vệ và phòng cháy chữa cháy rừng.
vì vậy thời điểm này lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cán bộ kiểm lâm thường xuyên tới tận nơi để tuyên truyền

vì vậy thời điểm này lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy rừng
Ý thức của nhân dân và các chủ rừng thì càng ngày càng được nâng cao qua công tác tuyên truyền vận động của các ban ngành đoàn thể.
Và người dân cũng thấy được những giá trị kinh tế của rừng mang lại.
Cho nên là nhân dân đã chủ động.
Thực hiện các biện pháp phòng cháy chữa cháy rừng và sẵn sàng tham gia chữa cháy khi có cháy rừng xảy ra.
Lạng Sơn có diện tích lớn rừng thông và quế, là những loại cây có nhựa và tinh dầu dễ cháy.
Vì vậy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Lạng Sơn cũng không chủ quan lơ là.
Luôn sẵn sàng về thiết bị phòng cháy chữa cháy, mọi phương tiện về phòng cháy chữa cháy, dụng cụ phải được kiểm tra thường xuyên.
Trong cái thời điểm này thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng thường xuyên tổ chức cho cán bộ chiến sĩ rèn luyện.
Tập luyện các chiến kỹ thuật định kỳ 6 tháng đầu năm và 6 tháng cuối năm.
Hàng ngày thì luôn luôn triển khai phát động các lực lượng phương tiện để luôn luôn đảm bảo sẵn sàng về phương tiện và con người khi có cháy nổ xảy ra.
Bên cạnh đó thì định kỳ hàng năm thì lực lượng kiểm lâm và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Cũng đã phối hợp tổ.
Chức các cuộc diễn tập phòng cháy cháy rừng có huy động nhiều lực lượng phương tiện.
Theo cơ quan dự báo khí tượng thủy văn, diễn biến thời tiết nắng nóng còn kéo dài.
Vì vậy, việc chủ động cảnh báo và có các biện pháp phòng ngừa sẽ là điều kiện tiên quyết để không xảy ra những sự cố về cháy rừng.
Cụ thể chương trình từ 70 tiết học chủ đề cốt lõi.
Giảm xuống còn 52 tiết dạy, sẽ cắt giảm 18 tiết.
Đón nhận thông tin này, nhiều giáo viên cũng như học sinh rất vui mừng.
Tuy nhiên thì nhiều giáo viên cho rằng là dù lịch sử là môn học bắt buộc hay tự chọn.
Thì điều quan trọng là môn học này thì điều quan trọng là môn học này mà trong chương trình phải có sự thay đổi như thế nào đó để cho môn học trở nên hấp dẫn và thu hút học sinh hơn.
Vốn là môn học Diễm My yêu thích nên khi nhận được thông tin môn sử trở thành môn học bắt buộc ở cấp trung học phổ thông.
Diễm My rất vui mừng, đây cũng là môn học em lựa chọn trong tổ hợp môn học ở lớp 10.
Tuy nhiên, không phải học sinh nào cũng có sự lựa chọn giống như Diễm My.
Đến nay, đa phần các em đã hoàn thành việc đăng ký môn học.
Với những học sinh học ban A, các em đã không lựa chọn môn lịch sử vì không phục vụ định hướng nghề nghiệp sau này.
Vì vậy nhiều nhà trường sẵn sàng tổ chức lại buổi tư vấn chọn tổ hợp cho phụ huynh và học sinh.
Mời tất cả cha mẹ học sinh, học sinh đến nhà trường để nghe nhà trường phổ biến.
Làm rõ cái chương trình 2018 những cái vấn đề mới, yêu cầu về bắt buộc môn lịch sử để cho phụ huynh rõ và có thể điều chỉnh, thì nhà trường cũng tạo điều kiện thuận lợi cho cha mẹ học sinh, các em học sinh.
Là giáo viên dạy sử nhiều năm, cô Vân cho rằng dù là môn bắt buộc hay lựa chọn.
Điều cốt lõi vẫn là nội dung giảng dạy môn lịch sử.
Phải làm thế nào để hấp dẫn học sinh, thu hút học sinh? Bởi hiện.
Hiện nay các em đang có tâm lý thi môn gì sẽ học môn đó.
Nếu như học sinh không thi thì học sinh cũng chỉ gọi là học nó một cách gọi là qua loa.
Một trong những cái mục đích học tập của học sinh nó cũng quyết định rất nhiều đến việc là học sinh có học cái môn học đó hay không.
Đến thời điểm hiện tại, chỉ còn cách năm học mới hơn một tháng.
Hiện các trường cũng mong muốn Bộ Giáo dục và Đào tạo sớm có hướng dẫn cụ thể.
Để các trường lên kế hoạch triển khai, đáp ứng yêu cầu.

thương môn lịch sử trở thành một họp bắt buộc trong chương trình cho học hội thông mới tới đây
Khoa Lịch sử Đại học Sư phạm Hà Nội. Cảm ơn giáo sư tiến sĩ Đỗ Thanh Bình đã nhận lời mời trả lời phỏng vấn của Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa giáo sư, thì vừa qua thì Bộ Giáo dục và Đào tạo thì đã quyết định đưa môn lịch sử trở thành môn học bắt buộc trong chương trình trung học phổ thông mới tới đây. Điều này thì có ý nghĩa như thế nào ạ, thưa giáo sư? Theo
Chương trình phổ thông giáo dục phổ thông năm 2018 thì trong đó có môn lịch sử.
Môn lịch sử lúc đó là trong cái chương trình ấy thì được xếp vào môn lựa chọn.
Khi mà xếp môn lựa chọn ấy thì khi mà triển khai, bắt đầu triển khai, và tôi cũng nhớ rằng là hôm đó thì là đài truyền hình đưa lên.
Bắt đầu dư luận có ý kiến, đặc biệt là cử tri có ý kiến, và trước hết là các cựu chiến binh có ý kiến.
Rồi giáo viên phổ thông, nói chung là nhân dân cả nước có ý kiến.
Thì thực ra cái môn lịch sử là một trong những cái môn.
Quan trọng trong giáo dục lòng yêu nước, giáo dục cái trách nhiệm đối với lịch sử, đối với dân tộc.
Tất nhiên là môn nào cũng quan trọng trong giáo dục phổ thông.
Nhưng môn lịch sử nó có cái lợi thế của nó là giáo dục cái lòng yêu nước.
Cái trách nhiệm đối với tổ tiên, đối với dân tộc.
Và lịch sử của nước ta đấy là cái lịch sử mà chống ngoại xâm, bảo vệ đất nước chống ngoại xâm.
Nó gắn với lại từng con người Việt Nam.
Cho nên là mọi người dân đều nhìn thấy hình ảnh của mình trong cái lịch sử đó.
Cái nhu cầu của người dân là môn lịch sử là chính đáng, bắt buộc là chính đáng.
Theo chương trình trung học phổ thông mới thì đến nay thì nhiều học sinh đã lựa chọn xong cái tổ hợp môn học của mình.
Và cái việc mà đưa môn sử trở thành môn học bắt buộc có gây xáo trộn cho các em hay không ạ?
Tuần trước thì Bộ Giáo dục có một cái thông báo là 52 tiết và có một cái sự điều chỉnh.
Sẽ điều chỉnh theo cái hướng là.
Môn bắt buộc cộng với lịch sử là 8 môn bắt buộc.
Và các trường, các cơ sở giáo dục sẽ lựa chọn thêm 4 môn nữa trong những cái tổ hợp còn lại.
Ở đây tôi nói luôn là trước đó là 7 môn bắt buộc cộng với 5 môn nó là 12 môn, các cháu học trong 12 môn.
Thì bây giờ là 8 môn bắt buộc cộng với 4 môn cũng là 12 môn.
Thì bốn môn lựa chọn này thì sẽ lựa chọn trong 9 môn trong ba cái tổ hợp đó để xây dựng cái tổ hợp cho trường mình.
Thì tôi nghĩ là họ đã sửa chỉnh thì họ các trường, các cơ sở giáo dục, các sở giáo dục thì họ cũng đã chỉ điều chỉnh thế thôi ạ.
Thì tôi tin là hoàn toàn có thể kịp thời.
Là cũng không có vấn đề gì là khó khăn cả.
Và vẫn kịp, vẫn đảm bảo được.
Trước đây thì nhiều học sinh vẫn kêu ca rằng môn lịch sử nhạt nhòa và rất là khó học, khó tiếp thu.
Vậy thì khi mà môn học trở thành môn học bắt buộc thì chúng ta cũng phải thiết kế cái chương trình như thế nào?
Để môn học trở nên hấp dẫn với người học hơn thưa ông?
Đây là cái vấn đề mà xã hội quan tâm và đặc biệt chúng tôi rất quan tâm.
Là khi mà đi tập huấn cho giáo viên thì chúng tôi cũng nói với các thầy cô là.
Gần đây thì bây giờ môn lịch sử là môn bắt buộc rồi.
Thì nhiệm vụ của thầy cô cũng nặng nề hơn.
Thế thì để trước hết để cho các con nó thích môn lịch sử, nó yêu thích môn lịch sử.
Thì các thầy cô phải làm sao?
Dạy các con trước hết nó yêu quý thầy cô.
Và khi nó nhìn thấy thầy cô nó háo hức là đến thầy cô đến giờ lớp ấy lên nó học.
Cái thứ hai là cái chương trình giáo dục phổ thông sách giáo khoa viết lần này.
Là hoàn toàn theo cái hướng phát triển năng lực và phẩm chất, theo hướng đổi mới hoàn toàn.
Chứ không tiếp cận nội dung như sách giáo khoa viết cái chương trình 206 nữa.
Cái chương trình 206 là viết theo kết nội dung là trong sách giáo khoa.
Nếu mà các bạn nhìn thấy thì nó hầu như toàn chữ đen trắng, rất ít hình.
Nhưng sách giáo khoa mới viết theo hướng đổi mới, viết theo hướng tiếp cận năng lực.
Tức là trong một bài.
Một bài để các cháu học mà chúng tôi gọi là một bài học đấy, một bài lịch sử học đấy.
Thì viết theo một cái hướng là kiến thức cốt lõi, cơ bản cốt lõi.
Đảm bảo đáp ứng đúng cái yêu cầu cần đạt của chương trình.
Một lần nữa xin cảm ơn giáo sư về những chia sẻ vừa rồi.
Tiếp theo là những thông tin đáng chú ý có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa gia hạn giấy đăng ký lưu hành cho 2.964 thuốc trong nước.
Thuốc nước ngoài và 79 vaccine sinh phẩm.
Trước đó, đầu tháng 6 năm 2022, cục này đã công bố gia hạn cho 6.251 thuốc.
Đây là những thuốc, vaccine, sinh phẩm có giấy đăng ký lưu hành hết hiệu lực từ ngày 30 tháng 12 năm 2021.
Đến trước ngày 31 tháng 12 năm hai nghìn hai mươi.
Các thuốc được gia hạn thuộc nhiều lĩnh vực điều trị khác nhau.
Như vậy, trong hai lần công bố, Bộ Y tế đã gia hạn cho tổng số 9.830 thuốc, vaccine, sinh phẩm.
Sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông 6 tháng đầu năm 2000.
Số lượt phương tiện đường bộ vào kiểm định tại các trung tâm đăng kiểm đạt hơn 2,5 triệu phương tiện.
Trong đó có hơn 2,27 triệu lượt phương tiện kiểm định đạt tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật.
Và 223.008 lượt phương tiện kiểm định không đạt tiêu chuẩn ở lần kiểm định thứ nhất phải khắc phục sửa chữa.
Đối với các phương tiện có thay đổi hình dáng, kết cấu của xe giữa hai kỳ kiểm định.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải, Cục Đăng kiểm Việt Nam đang phối hợp chặt chẽ.
Với lực lượng cảnh sát giao thông, trật tự giao thông, tăng cường kiểm tra, rà soát và xử lý nghiêm theo quy định khi phát hiện các vi phạm.
chưa xử phạt trường hợp không phân loại rác tại nguồn
Xử phạt trường hợp không phân loại rác tại nguồn từ ngày 25 tháng 8 theo Nghị định 45 của Chính phủ.
Đây là thông tin từ Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Theo nghị định, từ ngày 25 tháng 8, hộ gia đình cá nhân không phân loại rác sẽ bị phạt tiền từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Tuy nhiên, nghị định có lộ trình 3 năm đến ngày 31 tháng 12 năm 2024 mới chính thức có hiệu lực.
Từ nay đến lúc đó, Bộ Tài nguyên và Môi trường mới ban hành hướng dẫn kỹ thuật về phân loại.

Từ đó các địa phương trên cả nước xây dựng chi tiết, các địa phương cũng sẽ tổ chức tuyên truyền.
Hướng dẫn người dân phân loại rác và ban hành mức xử phạt khác nhau tùy theo điều kiện ở miền núi hay đồng bằng.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Những số báo ra trong sáng ngày hôm nay có thông tin gì nổi bật? Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, công ty trách nhiệm hữu hạn Bắc.

Chính thức ngừng vận hành 5 tuyến xe buýt có trợ giá ở Hà Nội do thua lỗ và cạn kiệt nguồn lực.
Báo Lao động cho rằng trong khi các tuyến xe buýt không được trợ giá ở một số địa phương phát triển tốt.
Thì Hà Nội cần phải có những giải pháp đảm bảo vận tải hành khách bằng xe buýt phát triển bền vững.
Trung bình mỗi năm Hà Nội sẽ trợ giá cho loại hình vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt khoảng 1.000 tỷ đồng.
Theo các chuyên gia thì mức trợ giá này là đủ đáp ứng cho các doanh nghiệp vận hành.
Đồng thời, chu kỳ thanh toán không xảy ra chậm trễ.
Do vậy, việc doanh nghiệp đột ngột xin dừng vận hành đồng loạt cho thấy họ thiếu một chiến lược bền vững.
Đã đến lúc cần phải xem xét lại cơ chế đấu thầu, đặt hàng đối với xe buýt.
Việc nhận trợ giá cần phải đi kèm với những cam kết lâu dài của doanh nghiệp, đặt lợi ích của người dân lên hàng đầu.
Mặc dù giá xăng dầu trong nước đã được điều chỉnh giảm, thế nhưng ngành vận tải hành khách vẫn ngậm ngùi vì khó khăn chồng chất.
Trao đổi với báo Đại Đoàn Kết, nhiều nhà xe cho rằng tình hình hiện nay vẫn cần phải cầm chắc phần lỗ.
Và do giá xăng dầu giảm vẫn chưa đủ để bù đắp được những khó khăn của nhà xe.
Bởi so với cùng kỳ năm ngoái thì giá xăng dầu vẫn ở mức cao.
Theo các chuyên gia thì để gỡ khó cho các doanh nghiệp vận tải thời điểm này cũng không hề dễ dàng.
Một phần các doanh nghiệp cần chủ động thích ứng trong tình hình mới.
Phần còn lại của cơ quan chức năng và cơ quan quản lý cần kiên quyết dẹp nạn xe dù, bến cóc, xe ghép.
Vì cản trở phần lớn cho các xe khách liên tỉnh hoạt động.
Thu phí ưu tiên check-in, các hãng có đang vẽ dịch vụ để tận thu.
Đây là câu hỏi mà báo Thanh Niên đặt ra khi vừa qua một số hãng hàng không triển khai thu phí ưu tiên làm thủ tục tại sân bay.
Theo các chuyên gia, khách hàng phải trả thêm phí nhưng chỉ được hưởng ưu tiên rất nhỏ mà đáng ra đây là quyền lợi khách hàng nghiễm nhiên được hưởng.
Dịch vụ ưu tiên này là một cách biến tướng để tăng giá vé trái quy định.
Cụ thể, hàng không hiện vẫn là ngành mà nhà nước phải quy định giá trần.
Mọi dịch vụ đối với giá cước máy bay đều đã được quy định.
Bất cứ chi phí tăng lên nào của giá cước cũng đều phải thông qua cơ quan chức năng.
Do vậy, thay vì vẽ thêm dịch vụ để thu phí, các hãng hàng không nên nâng cao năng lực khai thác bằng cách đẩy mạnh dịch vụ check-in online.